Thưa chị Hiền Minh và thưa quý vị khán giả, nhiệt độ tại hầu hết các tỉnh thành trên cả nước vẫn là khá cao.
Khu vực Bắc Bộ có mức nhiệt phổ biến là từ 35 đến 36 độ C, thậm chí có nơi trên 36 độ C.
Khu vực vùng núi từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất là trên 35 độ C.
Độ ẩm thì tương đối thấp, trong ngày thì chỉ từ là 55 đến 65.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 13 đến 16 giờ.
Vâng, với thời tiết nắng nóng như vậy thì có lẽ chúng ta cần hết sức đề phòng.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn, nhất là ở khu vực dân cư có nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Ngoài ra quý vị cũng cần lưu ý nắng nóng có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Nam chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.